Thưa quý vị, ngày hôm nay Bộ Y tế đã ban hành quyết định 218 thay thế quyết định số
Ngày mười hai tháng 10 năm 2021 của Bộ Y tế, trong đó ban hành hướng dẫn mới đánh giá cấp độ dịch COVID-19.
Theo đó, với tiêu chí 1 bao gồm tỷ lệ ca mắc mới trên địa bàn, trên số dân, trên thời gian.
Thay thế cho tiêu chí cũ chỉ có tỷ lệ ca mắc mới tại cộng đồng trên số dân trên thời gian.
Tiêu chí 2 về độ bao phủ vaccine và tiêu chí 3 về đảm bảo khả năng thu dung.
Điều trị của cơ sở khám bệnh chữa bệnh các tuyến vẫn giữ nguyên.
Hướng dẫn cũng nêu rõ cách xác định cấp độ dịch.
Theo đó, cấp độ đáp ứng dịch tại tuyến xã được xác định bằng cách tổng hợp từ kết quả về mức độ lây nhiễm.
Và mức độ đáp ứng của địa bàn cấp xã, thực hiện theo ba bước gồm.
Bước 1, xác định mức độ lây nhiễm 4 mức, trong đó mức độ 1 có tỷ lệ ca mắc mới trên 600 ca.
Tỷ lệ.
Ca bệnh phải thở oxy là trên 40 ca.
Bước 2, xác định khả năng đáp ứng.
Bước 3, xác định cấp độ dịch.
Việc xác định cấp độ dịch dựa trên tổng hợp kết quả đánh giá mức độ lây nhiễm gồm 4 mức.
Và khả năng đáp ứng gồm ba mức: cao, trung bình và thấp.
Sau đó có thể được hiệu chỉnh bởi tỷ lệ ca tử vong trong tuần trên địa bàn.